Sốt xuất huyết đang có xu hướng gia tăng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố hiện đang tăng cường phòng chống bằng cách vệ sinh môi trường.
Xử lý ổ dịch trong các xóm trọ, các khu có đông dân nhập cư.
Trong tháng 10 này, số ca sốt xuất huyết được ghi nhận tăng gần 40% so với cùng kỳ năm 2000.
Các khu nhà trọ trên địa bàn nhiều quận, huyện, nhất là những khu vực có đông sinh viên, công nhân, lao động nhập cư.
Các khu chế xuất, khu công nghiệp là tiềm ẩn nguy cơ cao về vệ sinh môi trường, dẫn đến bệnh sốt xuất huyết.
Theo ngành y tế dự phòng, hiện có tới gần 18.000 điểm nguy cơ cao.
Trong đó chủ yếu là xóm trọ, bãi phế thải, khu công trình phế thải.
Việc tập trung giám sát các khu vực nguy cơ cao được đặt lên hàng đầu trong mùa dịch.
Với sự tham gia của ngành y tế, chính quyền địa phương và các đoàn thể.
Tính đến trung tuần tháng 10 năm 2018, thành phố đã ghi nhận phát sinh 61 ổ dịch sốt xuất huyết.
Trên địa bàn 24 quận huyện.
Vì vậy, việc giám sát chặt tại cộng đồng có thể đem lại hiệu quả trong việc phòng chống sốt xuất huyết.
Bên cạnh đó, người dân cần nâng cao ý thức trong việc giữ gìn vệ sinh môi trường.
Chủ động diệt lăng quăng, diệt muỗi phòng bệnh.